Chiều ngày 26 tháng 8, tại thành phố Đà Nẵng, Sở Văn hóa Thể thao đã tổ chức sự kiện.
Đôi chân trần trên biển lần thứ ba năm 2016.
Ngàn vận động viên là sinh viên, người dân trên địa bàn, khách du lịch trong và ngoài nước.
Tham gia cùng một cự ly là 2.000 m dành cho cả nam và nữ đã tạo ra một không khí sôi động và náo nhiệt.
Ngoài mục đích nêu cao tinh thần rèn luyện sức khỏe, giao lưu cùng trải nghiệm những khoảnh khắc đáng nhớ.
Tại bãi biển xinh đẹp còn giúp mọi người gắn kết chung tay bảo vệ cảnh quan môi trường biển.
Giữ cho biển luôn xanh, sạch đẹp và an toàn.
Đây là hoạt động mở đầu cho các sự kiện âm nhạc Coco Fest.
Với chủ đề Sắc màu nhiệt đới sẽ khai mạc vào tối nay.